Sau đó thì áp thấp nhiệt đới sẽ lại đi sâu vào đất liền tỉnh Quảng Đông và suy yếu thành một vùng áp thấp tan dần. Như vậy là bão số 8 không có khả năng ảnh hưởng tới nước ta. Đối với vùng biển của hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa thì trời không hề có mưa, nắng ráo.
Cả hai khu vực này đều có chung đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ cấp 4.
Sóng biển thấp dưới mức 2 mét, biển lặng, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.